Ung thư vú ngày càng gia tăng ở Việt Nam với hơn 15 ca mắc mỗi năm, gây tử vong hàng đầu ở nữ.
Theo thống kê của Tổ chức ghi nhận ung thư toàn cầu năm 2018, mỗi năm nước ta có gần 165.000 ca mắc mới ung thư.
Trong đó ung thư vú là hơn 15 ca, chiếm tỷ lệ khoảng 9,2.
Vì quá chủ quan nên những bệnh nhân này đều nhập viện khi bệnh ung thư vú đã ở giai đoạn 3 và phải cắt một phần ngực.
Dù rằng đây là bệnh ung thư đứng đầu ở nữ giới và ngày một trẻ hóa.
Thế nhưng, đáng lo ngại là ghi nhận nhiều trường hợp bỏ điều trị tại viện.
Tự ý điều trị dẫn tới sai lầm khiến bệnh tiến triển nặng hơn, khó khăn trong công tác chữa bệnh. Cái mức độ hiểu biết chưa cao, cho nên khi bị bệnh rồi.
Không nói mà tự coi như là đi tìm các cái phương pháp điều trị nó không hợp lý. Ví dụ như là đi đắp thuốc hoặc là đi uống các cái thuốc mà không phải là cái thuốc để điều trị cho đúng cái bệnh ung thư vú.
Hoặc là có những trường hợp thì dùng các cái loại thuốc mà theo những cái tư vấn nó không đúng.
Tỷ lệ chữa khỏi ung thư vú là 95% ở giai đoạn sớm.
Nhưng thực tế tại Việt Nam có đến 50% số ca bệnh đến cơ sở y tế khám đã ở giai đoạn muộn nên khả năng chữa khỏi không còn cao.
Vì vậy, yếu tố then chốt để điều trị hiệu quả là phát hiện bệnh.
Ở giai đoạn sớm.